Sáng 12 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đến thăm và làm việc tại Đại học Quốc gia Hà Nội.
Cùng tham dự buổi làm việc còn có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, lãnh đạo Văn phòng Chính phủ, các bộ ngành liên quan.
Đại học Quốc gia Hà Nội là mô hình đại học nghiên cứu đa ngành, đa lĩnh vực chất lượng cao đầu tiên ở Việt Nam.
Được xây dựng trên cơ sở nghiên cứu, đúc kết, học tập kinh nghiệm, có sàng lọc mô hình các đại học danh tiếng trên thế giới.
Cơ chế quản trị đại học tiên tiến đặt dưới sự quan tâm, chỉ đạo trực tiếp của Thủ tướng Chính phủ.
Tạo điều kiện cho Đại học Quốc gia Hà Nội phát huy được quyền tự chủ cao trong mọi hoạt động.
Vừa thực hiện được sự liên thông liên kết, vừa phát huy tính sáng tạo, tự chủ, tự chịu trách nhiệm của từng đơn vị thành viên và trực thuộc.
Trên nền tảng sức mạnh truyền thống được kế thừa từ các đơn vị tiền thân mà trực tiếp là trường Đại học Tổng hợp Hà Nội.
Đại học Quốc gia Hà Nội đã, đang tiếp tục khẳng định tính ưu việt của một mô hình đại học mới.
Nhân lên những giá trị mới, từng bước phát huy hiệu quả mô hình quản trị đại học tiên tiến, đạt nhiều thành tựu quan trọng và rất đáng tự hào.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng đánh giá cao Đại học Quốc gia Hà Nội đã có nhiều đổi mới sáng tạo trong làm việc theo hướng chuẩn hóa, hiện đại hóa, hội nhập quốc tế.
Điều này đã được đánh giá cao qua kết quả giáo dục trong nước và quốc tế.
Để tiếp cận mô hình đại học 4.0, Đại học Quốc gia Hà Nội đã kiến tạo các điều kiện có thể mở các chương trình đào tạo mới.
Thành lập các phòng thí nghiệm trọng điểm theo hướng các công nghệ lõi của cách mạng công nghiệp 4.
Đặc biệt, trong nghiên cứu, Đại học Quốc gia Hà Nội không chỉ quan tâm đến số lượng các công bố quốc tế.
Mà quan tâm thúc đẩy việc đăng ký phát minh, sáng chế. Quan tâm đến ảnh hưởng của các nghiên cứu cơ bản đến các phát minh sáng chế thế nào.
Đây là một chỉ số cơ bản của hoạt động đổi mới sáng tạo.
Làm cơ sở cho hoạt động chuyển giao tri thức.
Ngay sau buổi làm việc, Thủ tướng đi thăm khu đô thị Đại học Quốc gia tại Hòa Lạc.